Vi phạm nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân trực tiếp và nguy hiểm nhất gây ra tai nạn giao thông đường bộ.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông trong dịp cuối năm, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hải Phòng.
Đã tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm lỗi vi phạm nồng độ cồn đối với những người lái xe ô tô và xe máy.
Thực hiện kế hoạch kiểm tra xử lý người sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Đội cảnh sát giao thông số 2 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng.
Đã triển khai các tổ công tác tiến hành kiểm tra hàng trăm trường hợp lưu thông trên các tuyến đường.
Như Lê Hồng Phong, đường 353 Đồ Sơn và đường Lạch Tray. Thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất, đội.
Giao thông số 2 chúng tôi đã thực hiện cao điểm xử lý vi phạm giao thông về các chuyên đề nồng độ cồn, vi phạm các lỗi vượt đèn đỏ, đi sai phần đường, làn đường, xe tự chế và những cái lỗi vi phạm khác.
Trong đó tập trung chủ yếu vào cái lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Thực trạng vi phạm nồng độ cồn mà là nguyên nhân để xảy ra tai nạn cũng đang có tình trạng là gia tăng càng về dịp Tết.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, tình trạng vi phạm nồng độ cồn.
Đang có chiều hướng gia tăng.
Trong những ngày gần đây, đã có nhiều vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra liên quan đến rượu bia.
Trước diễn biến phức tạp về tình hình trật tự an toàn giao thông trong dịp giáp Tết Mậu Tuất.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an thành phố Hải Phòng đã và đang chỉ đạo các đơn vị.
Tích cực triển khai đợt cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức, làm thay đổi hành vi của người tham gia giao thông.
Đảm bảo an toàn trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.